Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết là bệnh nhân số 251 là ông NVD, nam, 64 tuổi, quê ở huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Đã được điều trị tại khoa tiêu hóa Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam từ ngày 20 tháng 3 với các bệnh xơ gan giai đoạn cuối, suy kiệt, bệnh gút nặng, cứng khớp và teo cơ.
Ngày 7 tháng 4, thì với xét nghiệm cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2, bệnh nhân đã được chuyển tới Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương để điều trị COVID-19.
Sau thời gian điều trị thì bệnh nhân đã có 4 lần xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 vào các ngày là ngày 10, 12, 15 và 17 tháng 4.
Bệnh nhân được Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương xác định khỏi bệnh, không còn bị nhiễm COVID-19.
Tình trạng các bệnh lý khác thì ổn định và chuyển xuống tuyến dưới để điều trị bệnh sơ gan từ ngày 17 tháng 4.
Do tình trạng sơ gan giai đoạn cuối rất nặng, bệnh nhân có biểu hiện hôn mê do suy giảm chức năng gan trầm trọng và rối loạn điện giải.
Bệnh nhân đã tử vong với chẩn đoán là do xơ gan giai đoạn cuối.
Và khi bệnh nhân tử vong thì Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam đã làm xét nghiệm SARS-CoV-2 một lần nữa. Và.
Xét nghiệm thì cũng cho kết quả âm tính.
Bệnh nhân không hề có bất cứ triệu chứng nào của tổn thương phổi do là COVID-19 gây ra.
Ngày 4 tháng 5, thì Hội đồng chuyên môn của Bộ Y tế cũng đã phối hợp với các chuyên gia đầu ngành và xác định trường hợp tử vong này không phải do COVID-19.